Trong khi Hà Nội nới lỏng giãn cách, nhiều công dân ở vùng xanh của Hà Nội muốn trở về quê vẫn gặp khó.
Bởi quy định về việc tiếp nhận công dân ở mỗi địa phương là khác nhau.
Quy định về các loại giấy tờ, điều kiện để người dân từ Hà Nội trở về các tỉnh, thành phố mỗi nơi một khác.
Hiện nay, các địa phương chỉ tiếp nhận các trường hợp thực hiện theo kế hoạch công vụ, ngoại giao.
Và những đối tượng làm việc trong các cơ sở thiết yếu nằm trên địa bàn.
Các trường hợp nêu trên vào tỉnh phải có xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp real time pcr.
Có giá trị trong vòng 72 giờ, giấy công tác, giấy tờ tùy thân.
Như quy định của tỉnh Nam Định đối với công dân người đã tiêm đủ hai mũi vaccine từ vùng xanh Hà Nội trở về.
Phải thực hiện cách ly y tế tập trung 7 ngày kể từ ngày về tỉnh, sau đó tiếp tục cách ly y tế tại nhà 14 ngày.
Đồng thời phải thực hiện xét nghiệm theo hướng dẫn của ngành y tế.
Người chưa tiêm hoặc là chưa tiêm đủ số mũi vaccine phải thực hiện cách ly y tế tập trung 14 ngày kể từ ngày về tỉnh.
Sau đó tiếp tục cách ly y tế tại nhà 14 ngày, đồng thời phải thực hiện xét nghiệm theo hướng dẫn của ngành y tế.
Những trường hợp trên phải tự chi trả kinh phí cách ly, xét nghiệm.
Còn tại Hải Dương, những người đến về từ các địa phương, khu vực đang áp dụng giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 15 cttg khi vào tỉnh phải thực hiện cách ly tại nhà 14 ngày.
Thực hiện xét nghiệm hai lần vào ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Theo hướng dẫn của Sở Y tế tỉnh Thái Bình, công dân từ vùng xanh Hà Nội về tỉnh chỉ cần khai báo y tế.
Và theo dõi sức khỏe tại nhà, hạn chế tiếp xúc với những người đến về từ địa phương vùng xanh.
Đối với những người về từ các tỉnh thành phố, khu vực đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 cttg của Thủ tướng Chính phủ, yêu cầu người dân không di chuyển từ tỉnh, thành phố.
Nơi cư trú đến địa phương khác cho đến khi hết thời gian giãn cách theo công điện số 1063 cdttg.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với các trường hợp đặc biệt được chính quyền địa phương cho phép di chuyển đến địa phương khác.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo.
Từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.